Thưa quý vị và các bạn, trả lời phỏng vấn của biên tập viên Kiều Trinh trong chương trình Quốc phòng Việt Nam với chủ đề.
Chân dung những nhà dân chủ tự xưng đã phát sóng cách đây hơn 3 năm. Thiếu tướng, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Bá Dương, Viện trưởng Viện Khoa học Xã hội và Nhân văn Quân sự, Học viện Chính trị khi đó đã phân tích và chỉ rõ.
Các nhà dân chủ tự xưng có thể đang sống ở trong nước và một bộ phận sống lưu vong ở nước ngoài.
Trong số đó, có một số người đã từng là công chức, quan chức trong bộ máy công quyền của Đảng, Nhà nước.
Một số người có học vị, chức danh, danh hiệu, có công trạng. Một số người là nhà báo, nhà văn, nhà thơ, nhà giáo, nhà khoa học, doanh nhân.
Họ có điểm chung giống nhau ở chỗ là họ tự xưng mình là nhà dân chủ, đề cao chủ nghĩa cá nhân, có quan điểm đối lập với Đảng, nhà nước và chế độ ta.
Họ là những người triệt để lợi dụng các chiêu bài về tự do, dân chủ, nhân quyền, đa nguyên chính trị, đa đảng.
Đối lập, tôn giáo và dân tộc, triệt để lợi dụng không gian mạng để viết bài nói xấu tung lên mạng. Họ cắt ghép, lắp ráp các hình ảnh bôi xấu, hạ thấp uy tín của các đồng chí lãnh đạo của Đảng.
Họ là những kẻ quay lưng trở cờ đối với sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân ta. Họ tự xưng là nhà dân chủ, nhưng họ không hiểu gì về dân chủ. Họ tự phong cho mình để thu hút sự quan tâm của người khác. Hoạt động của
Đảng Cộng sản Việt Nam. Người dân của các nước trên thế giới và ở Việt Nam đều biết rằng.
Việc hoạch định đường lối chính trị để dân tộc mình phát triển đi lên trong từng giai đoạn.
Là khó khăn nhất so với việc hoạch định mọi đường lối khác. Vì vậy, các đảng cầm quyền.
Ở các nước luôn đầu tư nhiều công sức cho việc xây dựng đường lối chính trị của nước mình.
Trong giai đoạn tiếp theo để được công dân hoặc cử tri đồng tình, ủng hộ với tỷ lệ cao nhất.
Cũng vì lý do này, khi người đại diện của Đảng Cộng sản Việt Nam họp báo và nêu lên.
Những vấn đề mới trong nội dung dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13.
Thì các nhà dân chủ bắt đầu bám giết vào đó để thọc mạch soi mói.
Họ cho rằng ba đến bốn vấn đề mới mà dự thảo đưa ra không có gì gọi là tư duy đột phá.
Và chỉ là sự tuyên truyền của Đảng. Họ còn đưa ra tiêu chí về tư duy đột phá.
Tư duy ở trình độ cao, ít nhất là cao hơn hẳn tư duy thông thường 4 năm bậc, thông thường, kinh nghiệm, logic, tổng hợp.
Với lập trường chính trị đối lập với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Họ lớn tiếng phù nhận đường lối chính trị của Đảng là điều có thể dự đoán được.
Thực tế, Đảng cũng không ép buộc họ phải theo ý của Đảng.
Đó chính là biểu hiện của tự do dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Nhưng đã đăng đàn về sự phủ nhận thì phải có lý lẽ thuyết phục và đề xuất được cái gì mới hơn.
Hay hơn, đúng với cái gọi là tư duy đột phá như họ nói.
Thì mới thuyết phục được Đảng Cộng sản Việt Nam và công luận về việc đổi mới tư duy chính trị để xây dựng đất nước.
Vậy nội dung chủ đạo cái gọi là tư duy đột phá của họ nêu lên là gì?
Đó là họ đòi Đảng phải thay đổi định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đưa đất nước đi theo con đường tư bản chủ nghĩa.
Xã hội thực hiện đa nguyên chính trị mà không có Đảng Cộng sản tham gia.
Thì mới tìm thấy dân chủ.
Xem ra đây đúng là cái lý của các chú cuội.
Tiếc thay, thực tiễn trên thế giới này đang diễn ra trái với mong mỏi của họ.
Đó là ở nhiều nước được coi là dân chủ, đa nguyên chính trị trên thế giới.
Nhưng thực chất chỉ có một hoặc hai đảng thay nhau cầm quyền và quyết định đường lối chính trị của đất nước.
Hơn nữa, cái thực thể chính trị đa nguyên bấy lâu nay ở một số nước.
Đã nhiều lần bị thế giới nghi ngờ và bị chính một bộ phận không nhỏ người dân của nước đó tẩy chay.
Vì sự đa nguyên nửa vời.
Tiếng là có nhiều đảng tham gia lãnh đạo chính trị.
Nhưng thực chất chỉ có một hoặc hai đảng thay nhau lãnh đạo mà thôi.
Và thực tế là thiên đường của chủ nghĩa tư bản, của chủ nghĩa đa nguyên thì chưa thấy.
Nhưng cái hố ngăn cách xã hội do phân hóa giàu nghèo rõ ràng ngày càng rộng.
Sự phân biệt đối xử, kỳ thị giữa các.
Dân tộc, màu da đang ngày càng lộ rõ, khiến cho xã hội bất bình.
Náo loạn, mất an ninh trật tự, quyền con người bị đe dọa.
Thực tế là như thế.
Nhưng với tâm địa đen tối và bản chất cơ hội dối trá.
Những nhà dân chủ vẫn cố tình tung hỏa mù.
Hòng lừa phỉnh một số người nhẹ dạ cả tin.
Thế nên họ không ngừng tâng bốc phong trào dân chủ kiểu phương Tây.
Cố hữu tư tưởng, mục tiêu.
Hòng xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thay đổi chế độ và hướng lái người dân Việt Nam đi tới xã hội dân chủ kiểu phương Tây.
Mà thiên hạ thừa biết đó chỉ là cái bánh vẽ, không hơn không kém.
Vì thế, có thể gọi họ là những nhà dân chủ cuội.
Về vấn đề bầu cử trong Đảng, bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp.
Các nhà dân chủ cuội cho rằng cần phải dân cử, dân bầu.
Chứ không thể là đảng cử.
Đảng bầu hay đảng cử dân bầu.
Thực tế trên thế giới hiện nay có nhiều nước phương Tây.
Việc bầu cử tưởng như rất dân chủ.
Thế nhưng thực chất dân chủ chỉ là cái vỏ, là phần nổi của tảng băng chìm.
Có những nước đã bày ra đủ thứ luật lệ để ngăn chặn cơ hội thắng cử.
Của các đảng có tư tưởng đối lập với đảng hoặc các đảng cầm quyền.
Sự việc này còn tiến xa và nguy hiểm đến mức.
Những đối thủ tiềm năng có nguy cơ bị thanh toán.
Trước khi thắng cử.
Điều này từng xảy ra ở nhiều nước có nền dân chủ kiểu phương Tây.
Thực tế đó, chắc chắn các nhà dân chủ cuội có biết.
Nhưng họ luôn cố tình lấp liếm, che đậy.
Về phương pháp bầu cử, các nhà dân chủ cuội.
Khuyên đảng ta nên học theo nước này nước kia.
Và lấy Hoa Kỳ là hình mẫu.
Nghĩa là để cho dân trực tiếp bầu tổng bí thư của đảng.
Như kiểu cử tri Hoa Kỳ bầu tổng thống.

Nhưng từ trước đến nay, theo pháp luật của Hoa Kỳ.
Thì bất cứ ứng cử viên tổng thống nào.
Cũng phải được đảng của mình lựa chọn, đề cử.
Và bầu ra để trở thành ứng cử viên tranh cử Tổng thống Hoa Kỳ.
Các ứng cử viên tổng thống sẽ được cử tri.
Đúng hơn là đại cử tri bầu chọn làm tổng thống.
Như vậy, có thể hiểu hiện tượng đảng cử rồi đảng bầu.
Sau đến.

Dân bầu cũng là một nguyên tắc phổ thông.
Trong bầu cử ở các nước phương Tây.
Mà điển hình là Hoa Kỳ.
Vì vậy, các nhà dân chủ cuội cố tình chê bai.
Bài xích Đảng Cộng sản Việt Nam.
Không để cho dân được bầu Tổng Bí thư.
Và xuyên tạc cơ chế đảng đề cử.
Để nhân dân bầu ra bộ máy lãnh đạo, quản lý nhà nước.
Bầu cử quốc hội và hội đồng nhân dân các cấp của mình.
Chứng tỏ họ thiếu hiểu biết về nguyên tắc và phi thực tế.
Với bản chất tâm địa hẹp hòi.
Nên các nhà dân chủ cuội luôn lo sợ.
Cố tình dè bỉu, xuyên tạc sự thành công.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong quá trình lãnh đạo xây dựng đất nước.
Theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Khi chứng kiến sự sụp đổ của chủ nghĩa xã hội hiện thực.
Ở các nước Đông Âu và Liên Xô.
vào những năm một nghìn chín trăm tám mươi một nghìn chín trăm chín mươi
Nhiều người đã không khỏi hoang mang, lo lắng.
Lúc đó những nhà dân chủ cuội.
Có lẽ là người vui mừng nhất.
Và họ tiên đoán chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Sớm hay muộn cũng sẽ sụp đổ theo.
Nhưng ngược lại.
Dưới sự trèo lái của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Con tàu cách mạng Việt Nam không những vượt qua sóng cả.
Mà còn vươn lên mạnh mẽ.
Chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đã đứng vững giữa muôn vàn khó khăn.
Đã phát triển một cách đĩnh đạc, kỳ diệu hơn bao giờ hết.
Nói như Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng là.
Chưa bao giờ chúng ta có một cơ đồ như ngày hôm nay.
Việt Nam hiện nay đang là đối tác.
Là bạn bè của gần 200 nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Nhiều quốc gia hùng cường.
Nhiều nước lớn trên thế giới.
Muốn nâng cấp mối quan hệ.
Hợp tác với nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đó là thực tế không thể phủ nhận.
Đảng đang ngày càng làm cho dân giàu.
Nước mạnh, phát triển hùng cường.
Nâng cao uy tín.
Vị thế đất nước.
Tham gia có trách nhiệm.
Vào giải quyết các vấn đề về hòa bình.
An ninh trong khu vực và trên thế giới.
Vì vậy, Đảng Cộng sản được nhân dân Việt Nam tin cậy.
Yêu mến và ủy thác vai trò là lực lượng chính trị.
Lãnh đạo xã hội, định ra chủ trương, đường lối.
Đưa dân tộc Việt Nam không ngừng phát triển.
Bằng uy tín, trí tuệ và bản lĩnh của mình.
Đảng Cộng sản Việt Nam đã tạo được niềm tin.
Đối với nhân dân và bạn bè trên thế giới.
Thực tế ngày nay cho thấy, lý tưởng cộng sản trên thế giới.
Không những không mất đi mà còn tiếp tục hiền hiện.
Một cách quang minh từ chính những thành công mang tầm thời đại.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam và các đảng cộng sản khác.
Ở những năm đầu thế kỷ 21 này.
Các nhà dân chủ cuội đang thấy rõ sự tồn tại.
Mãnh liệt và sinh động đó.
Nhưng họ vẫn cố tình lập lờ không chịu thừa nhận thực tế.
Không chịu thừa nhận những thành quả của cách mạng Việt Nam.
Trong gần một thế kỷ qua.
Đó là vì trong họ luôn tồn tại dai dẳng một tư tưởng thù nghịch.
Hoặc tồn tại sự ảo tưởng phi thực tế.
Mà căn nguyên sâu xa của nó là sự cơ hội về chính trị.
Chỉ muốn Việt Nam mất ổn định để đục nước béo cò.
Về lâu dài, họ ảo tưởng rằng cứ tuyên truyền.
Cứ xuyên tạc kiểu mưa dầm thấm lâu.
Thế nào cũng có người nghe, người theo.
Về ngắn hạn thì họ cố tình xuyên tạc, bịa đặt trắng trợn.
Đổi trắng thay đen trong cách lập luận, hòng câu view, câu like.
Để kiếm sống trên mạng.
Tất cả những trò bịp bợm chính trị đó của các nhà dân chủ cuội.
Không thể qua mắt những người có hiểu biết, có kinh nghiệm.
Có thông tin, không thể phình phờ được nhân dân Việt Nam.
Đến đây có thể nói, các nhà dân chủ cuội đang lo sợ.
Những thành tựu của chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng sẽ là luồng sáng soi rõ tâm can.
Đen tối của họ.
Còn những cái gọi là tư duy đột phá, những phát kiến.
Đóng góp cho Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Từ những nhà dân chủ cuội, thực chất không có gì gọi là khoa học.
Là đột phá.
Đó chỉ là những cái cớ để họ chống phá, hòng hạ thấp uy tín.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam, chống phá sự vươn lên.
Của chủ nghĩa xã hội trên thế giới mà thôi.
Thế nên, những lý lẽ mà họ đưa ra không thuyết phục và.
Không thể nào tin được.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.